Gia đình bệnh nhi bị ảnh hưởng trong vụ hỏa hoạn xảy ra gần Bệnh viện Nhi Trung ương vừa qua đã được hỗ trợ hoàn toàn về ăn ở.
Chiều 19 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến đã đến thăm các gia đình này.
Theo thống kê từ Bệnh viện Nhi Trung ương, trước đó có khoảng 31 gia đình bệnh nhi đang có con điều trị trong bệnh viện.
Đã thuê trọ tại khu nhà trọ giá rẻ gần bệnh viện nơi xảy ra đám cháy vào tối 17 tháng 9.
Toàn bộ những gia đình này đều có hoàn cảnh khó khăn.
Sau vụ việc xảy ra, Bệnh viện Nhi Trung ương đã đưa toàn bộ những gia đình này ở tạm tại nhà lưu trú cho người nhà người bệnh.
Hỗ trợ toàn bộ tiền ăn ở trong quá trình điều trị cho bệnh nhi. Bệnh viện cũng đã hỗ trợ kinh phí cho gia đình bệnh nhân và cùng với lại cộng đồng thì tính đến.
Chúng tôi tổng hợp lại thì được sự quan tâm của Bộ trưởng Bộ Y tế, đồng chí Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến cũng đã về thăm và cũng có hỗ trợ cho các gia đình nhân cùng với bệnh viện và cộng đồng, thì chúng tôi thống kê lại thì mỗi gia đình trung bình được khoảng trên 10 triệu đồng.
Chiều 19 tháng 9, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cũng đã thăm hỏi các gia đình bị ảnh hưởng trong vụ cháy vừa qua.
Trao quà trung thu cho toàn bộ bệnh nhi và hỗ trợ một phần cho 31 gia đình trên.
Bộ trưởng cũng chia sẻ và đề nghị Bệnh viện Nhi Trung ương sẽ xây dựng thêm khu lưu trú nằm trong khuôn viên bệnh viện.